Theo Chi cục Thủy lợi tỉnh Kiên Giang, những ngày qua do mưa to, gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Sóng lớn tiếp tục gây vỡ ba đoạn đê biển, tổng chiều dài khoảng 75 mét trên địa bàn xã Vân Khánh Tây, huyện An Minh.
Nước biển tràn vào phía trong đê, ảnh hưởng trực tiếp đến sản xuất, đời sống nhân dân trong khu vực.
Đoạn bờ biển này có hàng chục điểm đê đã vỡ và trước nguy cơ sạt lở cao với tổng chiều dài hàng trăm mét.
Gây ảnh hưởng bất lợi đến sản xuất, đời sống nhân dân, ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường sinh thái và sinh kế của người dân ven biển.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang chỉ đạo ngành chức năng và huyện An Minh xử lý khẩn cấp, khắc phục nhanh những đoạn đê biển bị sạt lở.
Ngăn nước biển tràn vào làm ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống nhân dân trong vùng.
Khẩn trương di rời những hộ dân đang sinh sống trong khu vực sạt lở nguy hiểm đến nơi an toàn.